Liên quan đến vụ án mạng xảy ra vào tối ngày 18 tháng 7 tại phường Lạch Tray, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng, Công an quận Ngô Quyền vừa bắt giữ được hung thủ gây án là Nguyễn Đại Quang, 38 tuổi, hiện đang tạm trú tại quận Ngô Quyền. Vào hồi 20 giờ 10 phút ngày 18 tháng 7 năm 2022, tại khu vực trước cửa số 16 Nguyễn Bỉnh Khiêm.
Lạch Tray, Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng xảy ra va chạm giữa xe mô tô biển kiểm soát 36 B7 61342 với xe mô tô do Nguyễn Đại Quang điều khiển chở theo một người phụ nữ đi cùng chiều.
Sau cú va chạm, giữa hai bên xảy ra cãi vã, khi đi đến trước cửa số 122 Nguyễn Bỉnh Khiêm, Lạch Tray, Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng, cả hai xe dừng lại, xảy ra xô xát.
Đối tượng Quang dùng con dao mang theo từ trước lao vào đâm, chém người điều khiển xe máy biển kiểm soát 36 B7.
Khiến nạn nhân bị thương tích và tử vong trên đường đi cấp cứu. Sau đó, đối tượng Quang đã lên xe mô tô cùng với người phụ nữ rời khỏi hiện trường.
Nhận được tin báo, Công an thành phố Hải Phòng đã nhanh chóng triển khai lực lượng, khẩn trương xác minh, làm rõ và truy bắt đối tượng gây án. Việc truy vết.

nhận được tin báo công an thành phố hải phòng đã nhanh chóng triển khai lực lượng khẩn trương xác minh làm rõ và truy bắt đối tượng gây án

Tỉnh ngoài, cho nên là trong cái việc truy vết hay là những cái việc xác định con người trên địa bàn thì là rất khó xác định. Đến 20 h ngày 22 tháng 7, đội cảnh sát hình sự công an quận Ngô Quyền.
Đã xác định và bắt giữ được đối tượng gây án là Nguyễn Đại Quang khi đối tượng đang lẩn trốn trên địa bàn.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, đối tượng Quang đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hai người nam giới điều khiển đi chặn đầu xe của em lại và nói với em là mày thích lượn lách đánh võng à?
Rồi người đàn ông trên xe xuống đánh vào mặt em, sau đấy lấy cái thước vuông ở trong xe ra đánh vào đầu.
Vào mũ bảo hiểm trên đầu của em.
Em thì lúc đấy giơ tay phải lên đỡ, sau đấy tay trái thì cởi cái bao ở phía trước.
Có con dao ở trong đấy thì em lấy dao ra và bỏ xe đổ ra đường.
Rồi em xuống xe, người đàn ông kia thấy em cùng có dao trên tay thì bỏ chạy.
Em cứ đuổi theo và lấy con dao trên tay đấy cua khoắng đâm chém liên tục về phía người ta.
Công an quận Ngô Quyền.
Đã khám xét khẩn cấp nơi ở của Nguyễn Đại Quang, thu giữ được con dao đối tượng sử dụng để gây án.
Xe mô tô và các đồ vật có liên quan.
Hiện công an quận Ngô Quyền đã tạm giữ hình sự đối tượng để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Đây chính là bài học cảnh báo việc giải quyết mâu thuẫn khi tham gia giao thông.
Người dân cần bình tĩnh, giải quyết theo đúng quy định của pháp luật, tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Còn tại Lâm Đồng, Công an thành phố Đà Lạt đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 3 tháng.
Đối với 8 đối tượng để điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Đây là các đối tượng trong hai nhóm thanh niên cầm hung khí rượt đuổi nhau.
Trước cổng khu du lịch Thung lũng Tình Yêu gây bức xúc dư luận trong vài ngày qua.
Theo kết quả điều tra ban đầu, do có mâu thuẫn từ trước, tối 14 tháng 7.
Nguyễn Hoàng Gia Bảo, 16 tuổi, trú phường 4 thành phố Đà Lạt, bị Phạm Tấn Lượng còn gọi là Lọt đánh.
Ngày hôm sau, Bảo rủ thêm hai thiếu niên cùng 15 tuổi trú tại phường 4.
Và hai người bạn khác tìm Lượng để giải quyết mâu thuẫn.
Gặp Lượng, nhóm của Bảo liền sử dụng gậy sắt rượt đuổi, Lượng chạy vào tìm dao để đánh lại.
Giữa hai bên đã xảy ra hôn chiến đâm chém lẫn nhau gây mất an ninh trật tự công cộng.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định.
Chín bị can trong đường dây đánh bạc quy mô rất lớn dưới hình thức ghi số đề.
Với tổng số tiền giao dịch đánh bạc trên 100 tỷ đồng vừa bị khởi tố và cấm đi khỏi nơi cư trú.
Cầm đầu đường dây này là Lê Thị Diệu, trú tại phường Tân Tiến và Đào Thị Bình, trú tại phường Thắng Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Ngày 4 tháng 7, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đã bắt quả tang tại 7 điểm đang ghi số đề.
Tiến hành khám xét, lực lượng công an đã thu giữ nhiều tiền mặt, 15 điện thoại di động cùng nhiều phơi đề tài liệu có liên quan.
Bước đầu làm rõ đường dây này hoạt động từ đầu năm đến nay.
Các đối tượng móc nối chặt chẽ, hoạt động tinh vi, chúng không nhận phơi đề trực tiếp mà sử dụng qua tin nhắn điện thoại hoặc Facebook, Zalo, Viber.
Ngay sau khi nhận được thông tin các ngư dân gặp nạn được tàu Buffalo cứu, quân chủng hải quân đã điều động tàu 466.
Đang tham gia tìm kiếm cứu nạn đến vị trí tàu hàng để đưa ngư dân tàu cá Bình Thuận về bờ.
Năm ngư dân của tàu cá Bình Thuận hiện đang trên đường trở về cảng Cam Ranh.
Cụ thể vào lúc 8 giờ tối qua, tàu 466 đã tiếp cận tàu hàng.
Đến khoảng 20 h 55 phút đã đưa được 5 ngư dân lên tàu an toàn.
Sau thời gian chăm sóc, bước đầu sức khỏe của các ngư dân đã dần hồi phục, tinh thần ổn định.
Dự kiến tàu 466 sẽ cập cảng Cam Ranh vào lúc 9 giờ tối nay.
Sáng ngày mai sẽ bàn giao cả 5 ngư dân cho địa phương và gia đình để tiếp tục chăm sóc.
Đây là 5 ngư dân cuối cùng còn sống sót trong vụ 15 thuyền viên tàu cá Bình Thuận mất tích từ ngày 10 tháng 7. Sau hơn 12 ngày lênh đênh trên biển, 9 ngư dân đã được cứu, 6 người đã tử vong. Có lấy được cái gì đâu. Chỉ lấy được cái mạng, cái áo lấy không được mà bận.
sau hơn mười hai ngày lên đênh trên biển chín ngư dân đã được cứu sáu người đã tử vong
Ai đảm bảo được mức độ an toàn? Đây vẫn là câu hỏi được nhiều người dân đặt ra với đề xuất này.
Thế thì chúng ta so sánh với trường hợp là những người chưa hề được đào tạo gì, vừa mới được cấp bằng lái xe và tự mình lưu thông trên cao tốc, không có giáo viên hướng dẫn bên cạnh, không có phanh phụ, thì trường hợp đó còn nguy hiểm hơn gấp nhiều lần so với trường hợp là chưa có bằng lái xe nhưng mà có giáo viên và có phanh phụ.
Đặc biệt là khi có giáo viên bên cạnh thì những cái hướng dẫn rất là kịp thời.
Lúc nào tăng tốc, lúc nào giảm tốc, lúc nào có thể nhập làn được thì nó được đưa ra rất là chính xác, cho nên nó sẽ an toàn hơn rất nhiều so với một người vừa có tay lái mới và lên đường cao tốc.
Một khi chúng ta đã cấp bằng lái thì không có ai hạn chế cái việc là vừa mới lái cho nên không được lên cao tốc cả, và chúng ta không thể cấm được điều đó, cho nên rất có thể xảy ra trường hợp là hôm trước vừa nhận bằng lái, hôm sau có thể lưu thông luôn trên cao tốc.
Trường hợp đó nếu không được đào tạo bài bản thì còn nguy hiểm hơn nhiều lần.
Thực tế thì nội dung lái xe trên cao tốc.
Đã được quy định từ rất lâu và được xem như một bài học vỡ lòng tại nhiều quốc gia phát triển trên thế giới.
Bởi xét cho cùng, đây cũng là một loại địa hình giao thông đặc thù như đường đèo dốc, đường quanh co hay đường trường, vốn đã nằm trong nội dung đào tạo của nước ta nhiều năm qua.
Còn địa hình cao tốc thì đa phần là do nhu cầu cần được đào tạo của người học sau khi được cấp bằng lái qua những buổi bổ túc tay lái dạng như thế này.
Và với tốc độ phát triển hiện nay của cao tốc tại Việt Nam là khoảng 50 km trên một năm.
Tiến tới, tuyến cao tốc Bắc Nam cũng sẽ được hình thành.
Như trục xương sống của cả nước, thì việc phổ cập kiến thức và trang bị kỹ năng cho những học viên là phù hợp và bắt kịp với tốc độ phát triển hạ tầng giao thông của đất nước.
Trong phần tiếp theo, mời quý vị cập nhật các tin tức đáng chú ý khác trong bản tin Nhịp sống 24/7 từ trường quay phía Nam.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Mở đầu bản tin nhịp sống 24 trên 7 sẽ là những tin tức về an ninh trật tự.
Thưa quý vị, khoảng vào 14 giờ chiều ngày hôm nay, ngày 23 tháng 7, trên đường Nguyễn Văn Tăng thuộc phường Long Thành Mỹ, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra vụ tai nạn giao thông khiến cho một người đàn ông tử vong.
Khoảng 14 giờ chiều 23 tháng 7, trên đường Nguyễn Văn Tăng, phường Long Thành Mỹ, tp Thủ Đức, tp Hcm xảy ra vụ tai nạn giao thông khiến một người đàn ông tử vong.
Thời điểm trên, ông Dương Quang Hoàng Vũ, 55 tuổi, điều khiển xe máy điện lưu thông trên đường Nguyễn Văn Tăng.
Khi đến ngã ba với đường số 12 thuộc phường Long Thành Mỹ thì xảy ra va chạm với xe ô tô bán tải mang biển kiểm soát 51D 38467 chạy cùng chiều.
Hậu quả khiến ông Vũ cùng xe máy điện ngã văng xuống đường, nạn nhân tử vong tại chỗ.
Riêng xe ô tô bán tải bị hư hỏng nhẹ phần đầu, tài xế cũng rời khỏi hiện trường sau đó.
Theo camera của nhà dân ghi lại được, thời điểm trên xe ô tô bán tải đang vượt trái một xe tải khác chạy cùng chiều.
Dẫn đến va chạm với xe máy điện của ông Vũ. Vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Ngày 23 tháng 7, đội cảnh sát giao thông An Sương, công an tp Hồ Chí Minh cùng với công an huyện Hóc Môn vẫn đang tiến hành điều tra.
Xử lý hiện trường tai nạn tông xe đầu kéo trên quốc lộ 22 đoạn qua xã Tân Hiệp.
Tài xế bị mắc kẹt được người dân giải cứu ra ngoài đưa đi cấp cứu.
Khoảng 4 giờ sáng, nam tài xế điều khiển xe đầu kéo biển số 51D 14940 trên quốc lộ 22 hướng Thành phố Hồ Chí Minh đi Tây Ninh.
Khi xe qua giao lộ đường Dương Công Khi, huyện Hóc Môn thì tông vào đuôi xe đầu kéo khác chạy cùng chiều.
Cú tông mạnh khiến phần đầu kéo xe 51D 14940 biến dạng, tài xế kẹt cứng trong cabin.
Mất nhiều thời gian người dân mới hỗ trợ đưa được tài xế ra ngoài đi cấp cứu. Sự cố khiến phương tiện bị hư hỏng nặng.
Cùng thời điểm, cách hiện trường vụ tai nạn này không xa, xảy ra một vụ tông hai xe đầu kéo chở thùng container khác.
Ảnh hưởng từ các vụ tai nạn khiến giao thông trên quốc lộ 22 ủng tắc nghiêm trọng.
Hàng ngàn các phương tiện xếp hàng dài nhiều km theo hướng đi Tây Ninh.
Ngày 23 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Tân, tp Hcm khởi tố bắt tạm giam Phạm Lê Minh Thiện, 22 tuổi.
Ngụ tại quận 1 tp hcm và Kiên Nguyễn Việt Ân, 19 tuổi, quê tại Tiền Giang để điều tra về tội cố ý làm hư hỏng tài sản.
Theo điều tra, Thiện sử dụng số điện thoại 0934592973 đăng ký tài khoản mạng xã hội Zalo.
Tên Minh Thiện tham gia vào nhóm nợ xấu tp hcm qua mạng xã hội Zalo.
Thiện kết bạn với tài khoản tên Nguyễn Văn Nam, được tài khoản này thuê tạc sơn vào ngôi nhà trên đường tỉnh lộ 10.
Phường Tân Tạo, quận Bình Tân với giá 1 triệu đồng một lần.
Thiện rủ Ân cùng tham gia, cả hai đã ba lần tạt sơn vào ngôi nhà trên.
Trong các ngày 14, 15 và 17 tháng 7 năm 2022, sau khi tiếp nhận thông tin.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Bình Tân đã lên kế hoạch mật phục theo dõi.
Đến rạng sáng ngày 19 tháng 7, cả hai vừa đến tạt sơn và bỏ chạy thì bị trinh sát bắt giữ.
Qua kiểm tra cả hai dương tính với ma túy. Chủ căn nhà trên cho biết vợ ông có nợ nần ngoài xã hội.
Và mất khả năng thanh toán, hiện không biết nơi ở.
Kết quả định giá cho thấy thiệt hại do tạc sơn là hơn 5 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Ngày 23 tháng 7, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 cho biết đã dẫn giải tàu cá số hiệu KG 90620 TS.
Về đến cảng hải đội 421 tại thị trấn Nam Căn, tỉnh Cà Mau để tiếp tục xử lý hành vi vận chuyển dầu DO không rõ nguồn gốc.
Trước đó, tối ngày 20 tháng 7, trên vùng biển Tây Nam, cách đảo Hòn Khoai, tỉnh Cà Mau khoảng 130 hải lý.
Tàu cảnh sát biển đã phát hiện phương tiện đánh bắt do ông Nguyễn Thanh Tú.
ngụ tỉnh Kiên Giang làm thuyền trưởng.
Cùng bốn thuyền viên có nhiều nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Theo lời khai của thuyền trưởng, tàu đang vận chuyển khoảng 20 lít dầu đeo.
Và toàn bộ số dầu này không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Cùng với lực lượng công an trên cả nước, Công an thành phố Hồ Chí Minh triển khai đồng bộ quyết liệt.
Một số nội dung trọng tâm trong đề án 06 của chính phủ.
Trong đó, mô hình ứng dụng công nghệ thông tin, hướng dẫn thực hiện dịch vụ công trực tuyến.
Đến từng khu phố trên địa bàn là một trong những cách làm hay, hiệu quả.
Mà công an một số quận huyện tại tp hcm đang thực hiện.
Nhiều người dân ở quận Phú Nhuận, tp Hcm cho biết, trước đây khi làm các thủ tục hành chính.
Rất vất vả, phải trực tiếp đến các cơ quan để khai báo.
Thế nhưng từ khi chính quyền địa phương và công an quận triển khai mô hình.
Thí điểm dịch vụ công trực tuyến ngay tại khu phố đã mang lại sự hữu ích và thuận tiện.
Với những người lớn tuổi thì việc thao tác trên máy tính bước đầu còn gặp nhiều khó khăn.
Nhưng với sự hướng dẫn tận tình của cảnh sát khu vực thì mỗi người dân tại khu phố đều từng bước thực hiện một cách dễ dàng. Tôi thấy cái đề án 06.
Rất là thiết thực và tiện ích, làm những việc gì như là khai báo khai tử hoặc là khai sanh hoặc là tôi thị thực thì tôi ngồi tại nhà tôi cũng có thể tôi làm được. Và trong khi trong nhà tôi có một người biết thì tất cả đều mọi người sẽ biết hết. Không có cần mất thời gian gì nhiều. Tôi đã làm thử và tôi trải nghiệm thực sự.
Tính theo tới thời điểm mà tôi bấm cái chữ kết thúc cái phần đơn của tôi là hầu như là một phút.
Cái hay nhất ở đây là khi mình làm như vậy, mình không có cần phải đi đâu xa hết.
Mình có thể làm trực tiếp trên cái máy điện thoại cũng được.
Không cần phải lên cái máy lớn là cái laptop hay máy tính.
Quận Phú Nhuận, Tp Hcm triển khai đồng loạt mô hình đề án 06.
Và ứng dụng dịch vụ công trực tuyến ở khắp các khu dân cư trên địa bàn quận.
Qua đó người dân có thể đến điểm gần nhà nhất để được hướng dẫn và trực tiếp thực hiện.
Cụ thể sẽ triển khai thực hiện 49 thủ tục hành chính dịch vụ công trực tuyến.
Thủ tục do Ủy ban nhân dân và 28 thủ tục do công an quận phường thực hiện.
Ban chỉ đạo đề án 06 quận Phú Nhuận, tp hcm cho biết.
Việc đưa vào vận hành cổng dịch vụ công trực tuyến và cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Góp phần làm tốt công tác quản lý cư trú trên địa bàn.
Trước đây là chúng ta quản lý theo cái công tác theo cái dạng là thủ công.
Thì mất rất nhiều thời gian đi lại của người dân.
Cũng như là cảnh sát khu vực trong việc quản lý cái cư trú của người dân.
Khi mà triển khai đề án 06 với cái cơ sở dữ liệu dân cư quốc gia.
Người dân thì thuận lợi trong việc khai báo.
Còn chính quyền và công an thì là quản lý chặt chẽ các đối tượng đi đến.
Tại cái địa phương của mình trong thời gian tới.
Để giúp người dân thấy rõ được lợi ích và vai trò của bản thân.
Cũng như tính tất yếu của việc chuyển đổi số hóa các thủ tục hành chính.
Và tích cực tham gia đồng hành ủng hộ lực lượng công an.
Thì công tác tuyên truyền là đặc biệt quan trọng.
Trong thời gian qua, lực lượng cảnh sát khu vực tại địa phương.
Luôn giữ vai trò nòng cốt, phối hợp với cán bộ công chức.
Tình nguyện viên hướng dẫn trực tiếp cho người dân.
Việc tuyên truyền về đề án 06 cũng được cảnh sát khu vực linh hoạt.
Nhiều hình thức phù hợp với từng nhóm đối tượng.
Chia ra từng nhóm đối tượng là nhóm đối tượng người già, người lớn tuổi.
Khó đi lại, khó tiếp cận về cái thông tin.
Thì mình sẽ đến trực tiếp nhà.
Để mình tuyên truyền.
Cái nhóm đối tượng thứ hai là nhóm đối tượng thanh niên.
Người trẻ thì sẽ dễ dàng tiếp cận về dịch vụ công hơn.
Thì mình mời đến cái trụ sở nơi lắp đặt máy.
Thì mình hướng dẫn trực tiếp tại đây.
Cái đối tượng thứ ba là những người công nhân lao động.
Là họ sẽ không có thời gian nhiều từ giờ hành chính.
Và về nhà đêm khuya thì cái đấy cảnh sát khu vực.
Và tổ dân phố, ban ngành đoàn thể cũng đến trực tiếp.
Chọn những cái ngày cuối tuần như thứ bảy, chủ nhật.
Thì đến trực tiếp để mà tuyên truyền và hướng dẫn cho họ thực hiện.
Công an tp Hcm đã đưa vào khai thác.
Cổng dịch vụ hành chính công của công an thành phố.
Với 162 thủ tục hành chính, cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Mức độ 2, mức độ 3, mức độ 4.
Thuộc 11 lĩnh vực quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Công an thành phố cũng xây dựng và ban hành quyết định.
Đánh giá xác định chỉ số cải cách hành chính.
Đối với các đơn vị địa phương thuộc công an thành phố.
Gần với quy định về khen thưởng những tập thể cá nhân.
Có thành tích cao trong công tác cải cách hành chính.
Các giải pháp, cách làm hay, nổi bật nhằm tuyên truyền.
Đổi mới tư duy, thống nhất nhận thức về chuyển đổi số.
Cũng được công an Thủ Đức và 21 quận quyện đẩy mạnh triển khai.
Qua đó kêu gọi được sự tham gia của toàn thể người dân doanh nghiệp.
Đối với việc thực hiện đề án 06.
Thưa quý vị, phụ huynh học sinh thì bối rối với quá nhiều tổ hợp.
Nhà trường thì đứng trước tình trạng thiếu giáo viên.
Hay việc Bộ Giáo dục Đào tạo chưa công bố các tổ hợp môn học lựa chọn chính.
Khi mà điều chỉnh lịch sử là môn học bắt buộc.
Cũng khiến cho nhà trường gặp khó khăn khi tư vấn.
Tại buổi tư vấn chọn nguyện vọng tổ hợp môn học.
Do trường Trung học phổ thông Nguyễn Du, quận 10, tp hcm vừa tổ chức.
Nhiều phụ huynh có con nằm trong danh sách trúng tuyển vào lớp 10.
Bày tỏ đắn đo khi đăng ký tổ hợp môn học.
Lần đầu tiên đứng trước quyết định khó khăn này với hơn 100 tổ hợp.
Là điều không hề đơn giản.
Có những tổ hợp mình định hình được như vậy.
Nhưng mà có những cái môn mình cảm thấy là nó quá chú trọng.
Mà có những môn nó sẽ lòi ra.
Cho nên là mẹ cũng muốn đi xem như thế nào.
Về cái quyết định mang con theo để cho bé nó cùng nghe.
Chứ mẹ cũng rất là hoang mang vấn đề này, nó rất là mới.
Ủy ban Nhân dân Tp Hcm đã công bố danh mục sách giáo khoa lớp 10.
sử dụng trong năm học hai nghìn hai mươi một
2022-2023, nhiều trường trung học phổ thông.
Cũng đã có quyết định lựa chọn bộ sách đơn vị mình sử dụng giảng dạy.
Trong năm học mới.
Song đến thời điểm này, khi Bộ Giáo dục Đào tạo chưa công bố.
Các tổ hợp môn học lựa chọn chính thức khi điều chỉnh lịch sử.
Là môn học bắt buộc. Điều này cũng khiến các trường gặp khó.
Cũng gặp không ít khó khăn.
Vì khó khăn thứ nhất là vì nó có quá nhiều cái tổ hợp.
Cái khó khăn thứ hai là môn sử thay đổi lại là môn bắt buộc.
Cái thứ ba là cái nguồn nhân sự của nhà trường.
Hầu như cái môn thanh nhạc và môn mỹ thuật không có thầy cô.
Như vậy rõ ràng cái chương trình chúng ta đề ra thì rất hay.
Nhưng mà để chúng ta thực hiện thì nó không trọn vẹn.
Về lý thuyết, có đến 108 tổ hợp môn tự chọn.
Tuy vậy, các trường phải căn cứ trên số lượng học sinh.
Cùng điều kiện cơ sở vật chất và đội ngũ giáo viên để xây dựng tổ hợp.
Đến thời điểm này là khi phụ huynh đi nộp hồ sơ.
Nhà trường cũng sắp xếp các bộ phận tư vấn cho từng phụ huynh học sinh.
Về đầy đủ những cái thông tin cần thiết.
Giúp cho phụ huynh có thể lựa chọn được cái đúng theo cái nguyện vọng mong muốn của mình.
Và nó phù hợp với lại điều kiện tổ chức của nhà trường.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm khẳng định.
Việc sắp xếp tổ hợp môn học phải hài hòa giữa nguyện vọng của phụ huynh học sinh.
Và điều kiện thực tế của nhà trường về cơ sở vật chất, đội ngũ giáo viên.
Thời điểm hiện tại, đơn vị nào chưa đủ điều kiện.
Có thể xây dựng kế hoạch từng bước bổ sung nhân sự để triển khai trong những năm kế tiếp.